Lực lượng binh chủng hóa học phối hợp cùng một số đơn vị đã chính thức tiến hành tẩy độc tại khu vực cháy công ty Rạng Đông.
Theo đó, vào khoảng 8 giờ sáng nay ngày 12 tháng 9, lực lượng binh chủng hóa học Bộ Quốc phòng đã phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường.
Công ty Urenco 10 bắt đầu tiến hành tẩy độc tại nhà kho Dạng Đông, nơi xảy ra vụ cháy ở công ty cổ phần bóng đèn phích nước Dạng Đông vào ngày 28 tháng 8 vừa qua.
Bộ Tư lệnh Hóa học sẽ hướng dẫn, giám sát toàn bộ quá trình thu gom theo đúng quy trình đã được thống nhất giữa Chi cục Bảo vệ Môi trường Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Bộ Tư lệnh Hóa học, Viện Hóa học Môi trường Quân sự và công ty Urenco 10.